Thưa quý vị, trong đêm nay và ngày mai, khối không khí lạnh tiếp tục được tăng cường xuống.
Nền nhiệt miền Bắc sẽ còn hạ thêm nữa.
Mức nhiệt thấp nhất tại các tỉnh thành vùng núi Bắc Bộ trong đêm nay sẽ giảm xuống chỉ còn từ 13 cho đến 15 độ.
Ngay như khu vực đồng bằng và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ cũng giảm xuống chỉ còn từ 16 cho đến 17 độ.
Còn vào ban ngày, miền Bắc có nắng nhưng nắng trong khối không khí rét sẽ làm cho nền nhiệt ngày khó tăng cao.
Ở vùng núi và Trung Du, nhiệt độ tiếp tục thấp dưới 22 độ, trời rét cả ngày.
Trong khi ở khu vực vùng đồng bằng, nhiệt độ cũng chỉ từ 23 cho đến 25 độ.
Nên trời sẽ rét về đêm và sáng, lạnh vào ban ngày.
Ở miền Trung và Tây Nguyên trong đêm nay và ngày mai khi không khí lạnh vẫn được bổ sung.
Nhiễu động gió đông thì tiếp tục hoạt động với cường độ mạnh, vẫn đẩy mây từ biển vào.
Vì thế ở các tỉnh từ Thừa Thiên Huế trở vào đến Khánh Hòa vẫn còn có mưa to trên diện rộng.
Với lượng mưa phổ biến từ 100 cho đến 150 mm, có nơi lên trên 200 mm.
Trong khi đó ở khu vực Tây Nguyên có mưa vừa, mưa to.
Tập trung ở khu vực phía đông với lượng mưa từ 50 cho đến 100 mm.
Do mưa tiếp tục kéo dài, vì thế lũ trên các sông chính ở Quảng Bình và Quảng Trị.
Khả năng ở mức báo động 1 và trên mức báo động 1.
Các sông ở Thừa Thiên Huế và Tây Nguyên ở mức báo động 1 và mức báo động 2.
Các sông ở Quảng Nam và Ninh Thuận từ mức báo động 2 lên mức báo động 3.
Các sông nhỏ có khả năng lên trên mức báo động 3.
Nền nhiệt ngày ở khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Cao từ 22 cho đến 25 độ, trời sẽ rét về đêm và sáng. Vùng.
Từ Đà Nẵng đến Bình Định và cả khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ từ 25 cho đến 27 độ.
Trong khi đó ở khu vực Nam Bộ cũng có một chút tác động của gió đông và giải hội tụ nhiệt đới.
Vì thế trong đêm nay và ngày mai cũng có mưa nhiều nơi.
Vùng ven biển phía đông và các tỉnh ven biển miền Tây sẽ có mưa vừa và mưa to.
Nhiệt độ cũng giảm xuống chỉ còn từ 28 cho đến 31 độ.
Trên biển, dưới tác động của khối không khí lạnh liên tục được bổ sung.
Vì thế trên hầu khắp các vùng biển nước ta đều xảy ra tình trạng biển động.
Từ vịnh Bắc Bộ trở vào đến tận mũi Cà Mau đều có gió đông bắc mạnh ở mức cấp 5, có lúc cấp 6.
Trong khi đó ở ngoài khơi khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc vẫn còn mạnh ở mức cấp 6.
Có lúc cấp 7, giật cấp 9 khiến cho biển động mạnh.
Với khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh ở mức cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 8.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.